Mùng 6 tháng 2 tức mùng 10 tháng Giêng tại chùa Trình, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai hội Xuân Yên Tử năm 2000.
Lễ hội Yên Tử đã thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân, du khách thập phương, tăng ni Phật tử trong và ngoài nước cùng về tham dự.
Hội Xuân Yên Tử 2017 được khai mạc long trọng với nhiều hoạt động truyền thống như nghi thức rước lễ mở hội, lễ gióng trống, thỉnh chuông, lễ chúc phúc đầu năm, dâng hương cầu quốc thái dân an, lễ đóng dấu thiêng Yên Tử.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, hệ thống kiến trúc chùa Am, tháp của Yên Tử đã và đang được Đảng, Nhà nước và tỉnh Quảng Ninh quan tâm tu bổ, tôn tạo.
Đồng thời đầu tư hoàn thiện hệ thống giao thông, các hạng mục phục vụ dịch vụ, du lịch thu hút đông đảo tăng ni, Phật tử, người dân và du khách thập phương về đây chiêm bái, lễ Phật hàng năm.
Hiện nay thì tại Yên Tử đang triển khai các quy hoạch theo quyết định phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể là đang triển khai các dự án tại khu trung tâm tổ chức lễ hội và các dự án thành phần bao gồm làng hành hương, vườn thiền, khu tuệ tĩnh đường.
Thế và khu vực bãi đỗ xe trông giữ phương tiện cho du khách. Tại lễ khai hội, các đại biểu đã làm lễ dâng hương và tham quan lễ Phật các điểm di tích của Yên Tử.
Trong khuôn khổ lễ hội Xuân Yên Tử 2017 cũng có nhiều hoạt động văn hóa, trò chơi dân gian như chọi gà, kéo co, ném còn, biểu diễn nghệ thuật, múa rồng lân.